Đến thời điểm sáng nay thì cảm xúc của người hâm mộ trước chiến thắng 2-0 của đội tuyển Việt Nam.
Trước đội tuyển Malaysia có lẽ vẫn đọng lại như đêm qua.
Ngay sau trận đấu, hàng chục nghìn cổ động viên đã đổ ra đường để ăn mừng chiến thắng.
Mời quý vị và các bạn cùng xem lại những khoảnh khắc ấn tượng, tự hào của các cổ động viên trong tối ngày 16 tháng 11.
Sau 90 phút cổ vũ hết mình cho đội tuyển Việt Nam trong trận đấu tranh vị trí ngôi đầu bảng A.
Hàng chục nghìn cổ động viên đã ùa ra đường để ăn mừng chiến thắng 2-0 của đội tuyển nước nhà.
Quả thực, kết quả mà các chàng trai đội tuyển Việt Nam có được đã làm nức lòng người hâm mộ nước nhà.
Các tuyến phố ở khu vực Hồ Gươm hoàn toàn tắc nghẽn, nhiều cổ động viên đốt pháo sáng, đánh trống, reo hò náo nhiệt.
Tiếng còi xe, tiếng reo hò và những khúc ca chiến thắng rộn vang đường phố mang lại cảm xúc đặc biệt cho những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Các thành phố lớn hứa hẹn lại một đêm trắng nghẹt thở trong niềm vui.
Em rất là tự hào và rất là vui vì Việt Nam chiến thắng anh ạ.
Tự hào lắm anh ơi.
Rất là tuyệt vời, các cầu thủ chúng ta rất tuyệt vời. Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch.
Sau hai trận đã qua, đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo giành trọn 6 điểm và chưa để thủng lưới bàn nào.
Tuy nhiên, bằng chiến thắng 3-1 trước Lào, đội tuyển Myanmar mới là đội dẫn đầu bảng A do ghi được nhiều bàn thắng hơn.